Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ trao tặng quà cho các đối tượng diện chính sách và người có công trên địa bàn thành phố.
Với tổng kinh phí được trích từ nguồn ngân sách dự kiến khoảng 800 tỷ đồng, tăng khoảng 35 tỷ đồng so với Tết 2019.
Theo đó, cán bộ lão thành cách mạng, nhân sĩ trí thức, mẹ Việt Nam anh hùng còn sống, thương binh nặng hạng đặc biệt.
Được thành phố Hồ Chí Minh tặng quà trị giá 3,1 triệu đồng một suất.
Thành phố có phần quà trị giá 1,7 triệu đồng một suất tặng các thương binh nặng, bệnh binh, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động.
Khoảng 260 đối tượng chính sách có công khác nhận quà trị giá 1,3 triệu đồng một suất.
Thành phố sẽ có quà tặng 15.700 hộ nghèo vừa vượt chuẩn nghèo, mỗi hộ 1,15 triệu đồng.
Người khuyết tật, người già trên 80 tuổi trở lên được nhận 1,15 triệu đồng một người.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng tặng quà các gia đình có con em đang làm nhiệm vụ tại quần đảo Trường Sa, nhà giàn DK1.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.